Hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 30.
Đã khai mạc tại San Francisco của Mỹ vào ngày 16 tháng 11 theo giờ địa phương.
Hội nghị nằm trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2023 đang diễn ra tại thành phố cùng tên.
Tổng thống Mỹ khẳng định 21 nền kinh tế APEC đóng góp hơn 60% GDP toàn cầu.
Và khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ là nhân tố đóng góp lớn nhất cho tăng trưởng toàn cầu trong hơn 30 năm tới.
Vì vậy, tầm nhìn mà các doanh nghiệp theo đuổi về tương lai khu vực sẽ vượt xa khỏi phạm vi khu vực.
Tổng thống Joe Biden nhấn mạnh, Washington và các đối tác ở khu vực Thái Bình Dương.
Mang đến cho các doanh nghiệp một lựa chọn tốt hơn Trung Quốc khi khẳng định Mỹ sẽ giảm rủi ro và đa dạng hóa.
Tuy nhiên, cũng không tách rời Trung Quốc.
Thông điệp của tôi ngày hôm nay với lãnh đạo chính phủ và doanh nghiệp đó là các bạn có thể tin tưởng vào Mỹ. We'll be firm, standing up for our values and our interests. And
Chúng tôi đưa ra cam kết của mình và đang đẩy mạnh tiến trình.
Thực hiện cam kết. Chúng tôi sẽ sớm trở thành đối tác mạnh mẽ, vững bền của các bạn.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực cùng nhau để thực hiện hóa một khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tự do, rộng mở, thịnh vượng, an toàn, vững mạnh và kết nối.
Trong một diễn biến liên quan, các nước tham gia khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
IPEF do Mỹ dẫn đầu, cùng ngày đã thông báo về thỏa thuận dựa trên hai trụ cột của sáng kiến này.
Bao gồm hợp tác về năng lượng sạch.
Và các biện pháp chống tham nhũng.
Các bộ trưởng đến từ 14 quốc gia thành viên IPEF cũng chính thức ký văn kiện.
Đã thống nhất trước đó về trụ cột thứ ba, bao gồm khả năng phục hồi chuỗi cung ứng.